Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp thường trực chính phủ về tình hình diễn biến của dịch bệnh COVID-19.
Sau 54 ngày, Việt Nam không ghi nhận trường hợp mắc mới tại cộng đồng.
Mở đầu phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ hiện Việt Nam đã trở lại hoạt động khá bình thường.
Gói hỗ trợ của ngân hàng chính sách cho các doanh nghiệp khó khăn vay không lãi suất vẫn chưa giải ngân được đồng nào.
Vì các doanh nghiệp đã quay trở lại làm việc. Việt Nam cũng là nước có độ mở lớn.
Năm 2020, dự kiến đón 20 triệu khách quốc tế nhưng do dịch COVID-19 nên không thể thực hiện được.
Ta cũng nóng lòng mở cửa, muốn mở cửa, nhưng mà điều đó không phải là thuận lợi, không phải là dễ dàng. Chúng ta phải cân nhắc xem trong giai đoạn chuẩn bị ta phải làm gì, cân nhắc ở nước nào và nên như thế nào trong trường hợp này. Nhưng mà chắc một cái tinh thần là Bộ Chính trị cũng như là trong chính phủ chúng ta cũng nói rằng là phải đề cao cảnh giác, chưa thể ngay lúc bây giờ có thể mở cửa quốc tế đối với một số nước.
Trong lúc chúng ta chưa thể mở cửa khách du lịch quốc tế được thì vấn đề hỗ trợ cho sản xuất kinh doanh phải đặt ra hết sức nghiêm túc.
Thủ tướng yêu cầu phải mở rộng nguồn cung xuất khẩu ra nhiều nước chứ không phụ thuộc vào nước nào.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ cho ý kiến về người Việt Nam ở nước ngoài về nước.
Mà cái số này cũng phải cho họ về vì tình dân tộc, nghĩa đồng bào.
Những người già, trẻ em, những người khó khăn như vậy không thể là không.
Chúng ta lắc đầu là không, là vô lý.
Nhưng chúng ta giải quyết mỗi chuyến bay có bao nhiêu người nhiễm dương tính như ngày hôm qua thì vấn đề đặt ra phải giải quyết thế nào.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ phát biểu thêm về các ngành nghề chưa được mở lại như karaoke, vũ trường cần xem xét mở ra.
Tiếp tục xây dựng các kịch bản truyền thông phòng chống dịch tại Việt Nam trên tinh thần là chủ động nhưng không được mất cảnh giác.
Trong bối cảnh trở lại hoạt động bình thường. Sau cuộc họp này sẽ có những quyết sách mới để làm chủ trương chung trong triển khai thực hiện mục tiêu kép.
Thủ tướng lưu ý các nước hiện nay có tình trạng tái lây nhiễm trở lại, do vậy không thể chủ quan, tránh tình trạng dịch COVID-19 quay trở lại Việt Nam.